Do ảnh hưởng của bão số 1 có tên gọi quốc tế là Talim, các hãng hàng không đã điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay trong ngày hôm nay.
Các hãng hàng không nhận định ảnh hưởng của bão số 1 có thể kéo dài.
Theo đó, hành khách đang có kế hoạch đến hoặc là đi từ các sân bay bị ảnh hưởng bởi bão số 1 thường xuyên theo dõi cập nhật tình hình thời tiết.
Và các thông tin từ các hãng bay để nắm hành trình và thời gian khởi hành.
Các hãng hàng không cam kết sẽ thực hiện hỗ trợ hành khách trên các chuyến bay bị ảnh hưởng theo đúng chính sách.
Để ứng phó với bão số 1, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các đơn vị, cơ quan, tổ chức trực 24 trên 24 giờ.
Dự kiến hai sân bay Vân Đồn, Cát Bi sẽ nằm trong vùng ảnh hưởng của bão.
Hay sân bay Nội Bài, Thọ Xuân có thể bị ảnh hưởng của hoàn lưu bão, mưa lớn.
Cục Hàng không yêu cầu các cảng hãng hàng không, các cơ sở cung cấp dịch vụ có phương án điều chỉnh kế hoạch bay.
Hoặc thay đổi lịch bay cho phù hợp tại một số địa phương có ảnh hưởng trực tiếp của bão số 1 và đảm bảo tuyệt đối hoạt động bay.